Năm 2008, câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh ra đời đầu tiên tại thôn Phong Nam, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Sau 10 năm phát động, đến nay toàn thành phố đã có 142 câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh.
Với phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, luôn gương mẫu trong mọi hoạt động, qua những hành động cụ thể thiết thực.
Các cựu chiến binh kêu gọi mọi người chung tay làm việc vì một Đà Nẵng xanh sạch đẹp, tạo nên sức lan tỏa trong cộng đồng.
Lễ ra mắt của câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh thôn Xuân Dương, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang hôm nay diễn ra trong thời tiết không thuận lợi.
Nhưng từ sáng sớm, các hội viên đã có mặt đúng giờ và đông đủ.
Ông Huỳnh Chiếu dù ở tuổi xưa nay hiếm vẫn nhiệt tình hưởng ứng, tham dự vận động thành lập câu lạc bộ.
Với ông, bảo vệ môi trường luôn là trách nhiệm chung của mỗi người, trong đó người cao tuổi phải làm gương.
Cho con cháu noi theo.
Đối với cựu chiến binh là có một sẵn có một cái tinh thần.
Thức cao rồi. Vấn đề gì của địa phương đối với cựu chiến binh là người ta thường thường họ đi đào, họ nhận thức được rõ vấn đề đó. Cho nên dù có tuổi có cao hay là công việc làm khó khăn gì, làm ăn xa chăng nữa thì người ta cũng có một cái tinh thần trách nhiệm trong vấn đề ở địa phương thì họ cũng tham gia. Nếu mà cảm thấy rằng cái công việc đó có ích cho địa phương thì người ta tham.
Tại hội nghị tổng kết chương trình 10 năm phối hợp giữa Hội Cựu chiến binh thành phố và Sở Tài nguyên và Môi trường vừa qua.
Thành công được đánh giá lớn nhất là các bên đã xây dựng được tiêu chí về môi trường cho từng khu vực.
Bám sát theo chủ đề, chủ điểm hoạt động tại từng đơn vị, địa phương để triển khai chương trình hành động cụ thể và hiệu quả.
Để hoạt động mà có hiệu quả đối với lại cái câu lạc bộ môi trường này.
Chúng tôi đã có một cái xây dựng.
Một cái quy chế đã gửi về cho thôn và chúng tôi sẽ tiếp tục dựa trên cái quy chế đó.
Thì chúng tôi tiếp tục là xây dựng cái kế hoạch ra quân hàng tuần của ngày Chủ nhật xanh sạch đẹp.
Cũng như là ra quân theo cái kế hoạch của môi trường của Ủy ban nhân dân xã Hòa Châu.
Trong 10 năm qua đã xây dựng là từ 9 câu lạc bộ môi trường đến nay là lên 142 câu lạc bộ môi trường.
Bao gồm là câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh ở khu vực ven biển.
Câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh khu vực nội thành.
Câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh ở khu vực nông thôn Hòa Vang.
Và câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh ở các cái khu chung cư ở trên địa bàn thành phố đi vào hoạt động có hiệu quả.
Mô hình câu lạc bộ môi trường cựu chiến binh dần đi vào hoạt động một cách có nề nếp.
Được Thường trực Hội Cựu chiến binh quan tâm nhân rộng.
Hơn 3.000 cựu chiến binh trên toàn thành phố thời gian qua đóng vai trò là những tuyên truyền viên năng động.
Tích cực, chung tay góp sức làm cho đường làng ngõ phố trở nên khang trang sạch đẹp.
Môi trường ngày càng được cải thiện và đáng sống hơn trong mắt người dân và du khách.